Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay và ngày mai, trạng thái ít mây tiếp tục duy trì trên khu vực phía Đông Bắc Bộ. Vì thế, ban đêm sẽ diễn ra quá trình phát xạ nhiệt mạnh nên nhiệt độ sẽ giảm nhẹ xuống mức là 12 cho đến 14 độ. Riêng đối
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trung trong đêm nay và ngày mai, khối không khí lạnh cũng như nhiễu động trong đới gió đông trên cao đều đồng loạt suy yếu.
Vì thế mưa ở khu vực Trung Bộ sẽ tiếp tục giảm đi.
Đêm nay mưa chỉ còn xuất hiện rải rác trên khu vực các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở vào đến Phú Yên.
Nhưng lượng nhỏ là dưới 5 mm.
Nhưng sang đến ngày mai mưa giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Vì thế nhiệt độ cao nhất ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ đồng loạt tăng lên mức là 21 cho đến 24 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Định, nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng là 25 27 độ.
Còn ở các tỉnh từ Phú Yên đến Bình Thuận, nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng 28 cho đến 30 độ.
Nhiễu động gió đông trên cao suy yếu nên nó không còn gây ảnh hưởng nhiều đến thời tiết ở khu vực Tây Nguyên.
Ở khu vực này trong đêm nay chỉ có mưa rào ở một vài nơi.
Sang ngày mai, Tây Nguyên có nắng với nhiệt độ ngày mai sẽ phổ biến trong khoảng là 27 cho đến 30 độ.
Còn ở Nam Bộ do nắng sớm và duy trì suốt cả ngày.
Nên nhiệt độ cao nhất ngày mai tại đây vẫn sẽ duy trì trong khoảng ba mươi một.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa.
Gió đông bắc cấp 5 và nhiệt độ là 24 hai mươi chín độ.
Trong khi đó, khu vực huyện đảo Trường Sa đêm có mưa rào và rông rải rác.
Ngày có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa giảm xuống còn 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5 và nhiệt độ là 27 ba mươi một độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.